Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng, thiêu rụi khu nhà xưởng gần 1.000 m2.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, nhà xưởng của công ty cổ phần Kim Long nằm trên đường Trường Trinh bất ngờ cháy lớn và lan nhanh.
10 xe chữa cháy với hàng trăm cán bộ cùng lực lượng hỗ trợ đã được điều động đến hiện trường.
Đến khoảng 16 giờ, đám cháy đã cơ bản được khống chế, chống cháy lan.
Tuy nhiên, do nguyên liệu là các chất dễ cháy nên ngọn lửa vẫn khá dữ dội.
Vụ việc hiện không gây thiệt hại về người, nhưng thiệt hại về tài sản chưa thể thống kê, nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.